Theo Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh, kế hoạch thanh tra việc sử dụng chất cấm beta agonist hay còn gọi là chất tạo nạc tăng trọng cho heo.
Tại các cơ sở giết mổ trên địa bàn tp hcm thuộc quận 8, quận Bình Thạnh, quận Bình Tân, huyện Nhà Bè, Củ Chi, Hóc Môn.
được thực hiện từ đầu tháng 6 năm 2015.
Theo kết quả thanh tra này, tại 8 cơ sở giết mổ, lượng chất cấm trong heo đang ở mức báo động.
Theo đánh giá của ông Khương Trần Phúc Nguyên, trưởng phòng thanh tra chuyên ngành thú y của Chi cục Thú y Tp Hcm.
Việc sử dụng chất cấm ở các hộ trang trại chăn nuôi vẫn chưa được kiểm soát và có xu hướng tăng nhiều mặt như số cơ sở, số tỉnh, hàm lượng chất cấm.
Theo đó, đợt thanh tra lấy tổng số 222 mẫu nước tiểu trên 51 lô heo tại 8 cơ sở giết mổ.
Kết quả có 31 mẫu dương tính chất cấm, trong đó lượng heo xuất phát từ Đồng Nai chiếm lượng tồn dư chất cấm áp đảo với 20 trên 31 mẫu.
Long An 3 trên 31 mẫu, Tiền Giang 8 trên 31 mẫu.
Đáng chú ý là kết quả kiểm tra cho thấy hàm lượng chất cấm tồn dư trong heo đưa về cơ sở giết mổ là khá cao.
Từ các sai phạm, đoàn kiểm tra đề xuất lãnh đạo Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh xử phạt vi phạm hành chính 7 trường hợp với tổng số tiền hơn 87 triệu đồng.